13.300 bồn chứa nước và 39 máy lọc nước vừa được trao tặng tới đồng bào năm tỉnh khu vực đồng bằng sông Kiều Long.
Đây là những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề của đợt hạn hán ngập mặn năm nay.
Toàn bộ số thiết bị máy lọc nước và bồn chứa nước trên đã được trao tặng tới 5 địa phương và các hộ gia đình khó khăn.
Để người dân có công cụ cần thiết chữ nước ngọt sinh hoạt, phục vụ nhu cầu thiết yếu của cuộc sống.
Khắc phục khó khăn do thiên tai hạn hán, ngập mặn gây ra.
Các địa phương nhận hỗ trợ là những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề của đợt hạn hán xâm nhập mặn năm nay.
Bao gồm Cà Mau, Kiên Giang, Bến Tre, Tiền Giang, Long An.
Các thiết bị có tổng trị giá hơn 23 tỷ đồng, được sử dụng từ nguồn kinh phí của chương trình.
Nước ngọt cho cuộc sống xanh năm 2020 được Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV phát động.
Với mong muốn gắn kết hàng triệu khách hàng chung tay hỗ trợ đồng bào các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đang chịu tác động của hạn hán, ngập mặn đến cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.